Cơ quan an ninh điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ các sai phạm tại Tổng công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2 và một số đơn vị liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh xác định.
Huỳnh Thế Năng sinh năm 1959, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2.
Và Đinh Trường Trinh sinh năm 1974, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại quảng cáo xây dựng địa ốc Việt Hân.
Đã có hành vi vi phạm pháp luật trong việc quản lý sử dụng đất khu đất số 33 Nguyễn Du và 34, 36, 42 Chu Mạnh Trinh.
Phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Ngày 26 tháng 10, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và áp dụng các biện pháp ngăn chặn đối với hai cá nhân trên.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại huyện Châu Phú của tỉnh An Giang liên quan đến bị can Lê Hoàng Vũ sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại khóm Vĩnh Hưng, thị trấn Vĩnh Thạnh Hưng, thị trấn Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú của tỉnh An Giang.
Quá trình điều tra xác định một gia đình là họ hàng trú tại huyện Cao Lãnh của tỉnh Đồng Tháp.
Đã giao tiền cho Vũ để mua đất, đồng thời giao cho hai vợ chồng Vũ đứng tên giấy chứng nhận quyền sử dụng mảnh đất đó.
Sau đó Vũ làm giả hợp đồng mua bán đất rồi tự ký và ghi tên người khác vào hợp đồng.
Thông tin giả làm mất giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để xin cấp lại lần hai.
Nhưng không cho gia đình người họ hàng biết.
Vũ đem bán đất đó cho người khác chiếm đoạt tổng số tiền gần.
4 tỷ đồng bao gồm cả tiền vốn và lãi.
Sau khi nhận được đơn tố giác của nạn nhân, cơ quan công an đã khởi tố và bắt tạm giam Vũ.
Để phục vụ công tác điều tra xác minh làm rõ vụ án.
Công an tỉnh An Giang thông báo những ai là bị hại của đối tượng Lê Hoàng Vũ.
Thì đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Địa chỉ số 6 Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Hoặc gặp điều tra viên Phạm Công Lý số điện thoại 0939 972 211 và.
Để trình bày các quyền lợi có liên quan đến vụ án.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ.
Xử lý hai cá nhân là ông Đoàn Văn Phố sinh năm 1978 và Nguyễn Văn Tài sinh năm 1990.
Quê tỉnh Tiền Giang về hành vi vận chuyển khoáng sản trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Cụ thể, cảnh sát giao thông đã phát hiện phương tiện ghe gỗ do hai ông Phố và Tài.
Đang vận chuyển khoảng 35 mét khối cát trái phép tại km số 8 trên tuyến sông Đồng Nai.
Thuộc địa bàn xã Đại Phước, huyện Nhơn Trạch.
Tại thời điểm kiểm tra, hai người không xuất trình được các giấy tờ chứng minh.
Nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Giấy tờ liên quan đến phương tiện. Tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về bến tạm giữ.
Và tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Một vụ vận chuyển hơn nửa tấn mỡ động vật không rõ nguồn gốc đã bị lực lượng.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam phát hiện và xử lý.
Số mỡ động vật trên được đóng trong 7 bao tải màu trắng với tổng trọng lượng 555 kg.
Được vận chuyển trên xe ô tô khách biển kiểm soát 43B 47707 do tài xế Bùi Xuân Anh Tuấn.
sinh năm 1973, trú tại xã Bình Trung, huyện Thăng Bình điều khiển.
Toàn bộ số mỡ động vật trên không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo khai nhận, số hàng hóa trên tài xế xe khách nhận của một chủ hàng thuê vận chuyển.
Từ huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đến tỉnh Bình Định.
Hiện vụ việc và tang vật đã được bàn giao cho công an huyện Phú Ninh để điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên án đối với 16 bị cáo.
Trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Tại tòa, chủ tọa phiên tòa đã tuyên án vắng mặt. Chủ tọa phiên tòa đã tuyên án vắng mặt đối với 4 bị cáo hiện đang bỏ trốn.
Về tội vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Lĩnh án 10 năm tù. Nguyễn Hồng Sơn, cựu phó tổng giám đốc AIC đang bỏ trốn, 7 năm tù.
Trương Thị Xuân Loan, cựu trưởng ban quản lý dự án của công ty AIC đang bỏ trốn 5 năm tù.
Nguyễn Thị Tích, cựu trưởng phòng hồ sơ pháp chế AIC kiêm tổng giám đốc công ty Mofa.
Đang bỏ trốn 7 năm tù. Nguyễn Thị Thu Phương, cựu trưởng bộ phận thư ký tài chính AIC 6 năm tù.
Và Đỗ Văn Sơn, kế toán trưởng công ty AIC 30 tháng tù.
Các bị cáo khác trong công ty AIC và những công ty có vai trò giúp sức có mức án.
Từ 24 tháng tù treo đến 36 tháng tù. Nhóm các bị cáo thuộc Ban Quản lý Dự án Đầu tư.
Xây dựng các công trình y tế trực thuộc Sở Y tế, tòa tuyên án từ 24 đến 30.
Sáu tháng tù. Hai bị cáo khác được xác định thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị mức án 30 tháng tù cho hưởng án treo.
Sau 2 tuần xét xử và nghị án, sáng nay Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên phạt.
Đối với 22 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về xây dựng gây thiệt hại 460.
Tỷ đồng xảy ra tại dự án cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi giai đoạn.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Văn Tám, cựu tổng giám đốc.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC 3 năm tù về tội.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng và 30 tháng tù.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, tổng hợp hình phạt chung.
Cho hai tội danh, bị cáo phải chấp hành án phạt tù là 5 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Nguyễn Mạnh Hùng, cựu phó tổng giám đốc VEC nhận mức án 4 năm tù.
Lê Quang Hào, cựu phó tổng giám đốc VEC nhận mức án 2 năm tù cùng với tội.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo còn lại lĩnh án từ 24 tháng cho hưởng án treo đến 6 năm tù.
Theo tội danh truy tố, tòa tuyên buộc 5 nhà thầu phải bồi thường cho chủ đầu tư.
Là Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC tổng số tiền.
tỷ đồng, tương ứng giá trị các gói thầu không đạt chất lượng.
Liên quan đến vụ bắt giữ ba đối tượng cướp tài sản ngân hàng tại huyện Hóc Môn.
Vào ngày 24 tháng 10.
Chiều nay, Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về vụ việc.
Với sự chỉ đạo sát sao của ban giám đốc công an thành phố Hồ Chí Minh, quyết tâm của lực lượng.
Tham gia phá án cùng sự phối hợp của các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an các tỉnh. Chỉ sau 22 giờ gây án, lực lượng phá án đã phối hợp với.
Công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất truy bắt được đối tượng.
Nguyễn Ngọc Mỹ sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Khi đang làm thủ tục xuất cảnh đi nước ngoài.
Phối hợp công an tỉnh Long An bắt giữ Lâm Phúc Lợi sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú.
Huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long khi đang lẩn trốn tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Và bắt giữ Nguyễn Thị Bích Tuyền sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại huyện Ba Chi.
Tỉnh Bến Tre khi đang lẩn trốn tại phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú.
Đồng thời thu hồi số tiền mà các đối tượng đã chiếm đoạt tại phòng giao dịch.
Nhị Xuân, Ngân hàng Sài Gòn Thương Tín và các tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận cùng rơi vào tình trạng nợ nần không có khả năng chi trả.
Nguyễn Ngọc Mỹ, Lâm Phúc Lợi và Nguyễn Thị Bích Tuyền đã bàn bạc cùng thống nhất kế hoạch.
Đi cướp tài sản tại phòng giao dịch Nhị Xuân, Ngân hàng Thương mại Sài Gòn Thương Tín.
Để thực hiện hành vi phạm tội, Nguyễn Ngọc Mỹ, Lâm Phúc Lợi đã đặt mua trên mạng xã hội.
Hai khẩu súng tự chế, tiếp đó đặt mua một xe mô tô và tự sơn lại thành màu đen dùng làm phương tiện gây án.
Đồng thời phân công Nguyễn Thị Bích Tuyền thuê xe ô tô để hỗ trợ trong quá trình cướp ngân hàng và tẩu thoát.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh đang khẩn trương điều tra, củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm hành vi phạm tội.
Của các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Tâm về hành vi tổ chức đánh bạc, Phan Công Hải, Phạm Lâm Hữu Phước, Hoàng Doãn Nguyên.
Và Ngô Bá Quý cùng chú tại thành phố Đà Lạt về hành vi đánh bạc.
Từ năm 2019, Tâm quen một người tên là Trung, được người này rủ tham gia cá cược bóng đá qua mạng.
Nhưng Tâm từ chối. Một năm sau, Tâm liên lạc lại với Trung và được cấp tài khoản tham gia cá cược.
Sau đó Tâm giao cho Hải, Nguyên và một số người khác tham gia đánh bạc, hưởng chênh lệch từ các tài khoản này.
Hải sau đó chia cho Phước và một số người khác tham gia đánh bạc và hưởng tranh lệch.
Số tiền mà các đối tượng tham gia cá cược từ 60.000 đồng đến gần 20 triệu đồng một trận.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định tổng số tiền mà các đối tượng tổ chức đánh bạc.
Tham gia đánh bạc trong tháng 9 vừa qua lên tới 100 tỷ đồng.
Thông qua Facebook, nữ đối tượng tiếp cận sinh viên Đại học Huế với danh nghĩa liên kết hỗ trợ mở thẻ tín dụng.
Mua sắm tiêu dùng rồi thực hiện hành vi lừa đảo.
phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm
Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt giữ đối tượng Lê Thị Kiều Trang.
Trú tại Quảng Trị về hành vi sử dụng thông tin cá nhân của người khác để thực hiện hành vi thanh toán.
Và giả danh nhân viên các app để đòi nợ, đe dọa để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, lực lượng công an phát hiện Facebook Nguyễn Kiều Trang.
Tiếp cận với các sinh viên Đại học Huế thông qua Facebook để hỗ trợ liên kết với sinh viên.
Và người trên 18 tuổi mở thẻ tín dụng mua sắm tiêu dùng với thủ tục đăng ký trực tuyến chỉ cần căn cước công dân.
Thời gian giải quyết trong khoảng 15 phút, không thông báo về gia đình.
Đối tượng hướng dẫn người bị hại cài app Credivo.
Sau khi hoàn thành, tiếp tục hướng dẫn nạn nhân thanh toán các hóa đơn tiền điện rồi chiếm đoạt số tiền đó.
Đồng thời nạn nhân phải chịu khoản vay phát sinh và trả nợ cho app.
Nếu không trả nợ, nạn nhân sẽ bị đe dọa, thông báo về gia đình, trường học, đăng tải hình ảnh lên mạng xã hội.
Và với thủ đoạn như trên, Trang đã chiếm đoạt số tiền của một nạn nhân là hơn 9 triệu đồng.
Liên quan đến vụ cháy xảy ra ở Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội khiến 3 người tử vong, một người bị thương.
Thông tin từ người bị thương cung cấp, thời điểm vụ cháy xảy ra, gia đình sử dụng máy ép chuyên dụng.
Để ép phế liệu thì đã ép phải bình xịt tóc dẫn đến phát nổ, bén lửa gây ra cháy.
Vào khoảng 17 h 40 phút ngày 26 tháng 10, tổng đài 114 Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận tin báo từ nhân dân.
Về vụ cháy xảy ra tại căn nhà cấp 4 tại khu vực đường mới Hồng Hà, gần trung cư Hồng Hà, xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhanh chóng đến hiện trường tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đến 18 h 9 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt.
Sơ bộ ban đầu xác định đám cháy xảy ra tại nhà cấp 4 lợp mái tôn có diện tích khoảng 40 m hai là nơi thu gom phế liệu.
Thời điểm xảy ra cháy có 4 người trong nhà. Anh Yên là chủ nhà kịp thời chạy thoát nhưng bị thương đã được đưa đi cấp cứu.
Người vợ và hai người con đã tử vong.
Nguyên nhân cháy ban đầu qua lời khai của anh Yên được xác định do gia đình làm nghề phế liệu.
Thời điểm trước khi cháy, anh Yên dùng máy chuyên dụng ép phế liệu thì ép phải bình xịt tóc dẫn đến phát nổ bén lửa gây ra vụ cháy.
Kính thưa quý vị, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa bày tỏ quan điểm đối với vụ tranh chấp quyền sở hữu tài sản.
Và chia tài sản chung sau ly hôn giữa doanh nhân Nguyễn Đức An, 61 tuổi, Việt kiều Mỹ và bà Phạm Thị Ngọc Thúy, 43 tuổi.
Cựu siêu mẫu Ngọc Thúy theo hướng đề nghị hội đồng xét xử xác định 17 tài sản đang tranh chấp là tài sản chung của bà Thúy và chồng cũ.
Ông Nguyễn Đức An và bà Phạm Thị Ngọc Thúy kết hôn tại Mỹ vào năm 2000.
Ly hôn tại Mỹ năm 2008.
Việc các bên kết hôn và ly hôn đều được ghi chú tại Sở Tư pháp tp hcm.
Theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm, dù ông An trình bày gửi khoảng 13 triệu đô la Mỹ về Việt Nam cho bà Thúy mua hàng loạt tài sản.
Nhưng nguyên đơn chỉ cung cấp được các chứng từ về việc chuyển 47 tỷ đồng và 700.000 đô la Mỹ.
Các khoản còn lại bà Thúy không thừa nhận và ông An cũng không cung cấp được chứng cứ.
Do đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm cho rằng.
Không có căn cứ xác định các tài sản tranh chấp trong vụ án là tài sản riêng của ông An.
Từ đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử chấp nhận một phần yêu cầu của nguyên đơn.
Chấp nhận yêu cầu phản tố của bị đơn, xác định một số tài sản đang tranh chấp là tài sản chung của vợ chồng trong hôn nhân.
Đồng thời chia theo tỷ lệ mỗi bên 50%.
Chiều ngày 26 tháng 10, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh họp báo cung cấp tình hình kinh tế, xã hội và công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Bùi Hòa An đã thông tin về tiến độ, tình hình kiểm tra.
Việc chấp hành quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô đối với công ty Thành Bưởi.
Tại buổi họp báo, ông Bùi Hòa An cho biết lúc 14 h ngày 26 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh có đoàn kiểm tra.
Thông báo kết luận kiểm tra đối với công ty Thành Bưởi tại thanh tra sở.
Với sự tham gia các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Đây là công tác công bố kết luận kiểm tra.
Theo luật xử lý vi phạm hành chính, sau khi công bố kết luận, đối tượng được kiểm tra có 5 ngày tiếp thu.
Giải trình các nội dung đoàn kiểm tra cho là sai.
Do đó để đúng luật, sau khi có phản hồi của đơn vị kinh doanh.
Sở Giao thông Vận tải sẽ thông tin kết luận kiểm tra đối với công ty Thành Bưởi vào tuần sau.
Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải khẳng định quan điểm của lãnh đạo thành phố.
Các cơ quan chức năng là thành phố không có chuyện bao che dung túng cho các hoạt động vi phạm sai pháp luật.
Dẫn tới những tai nạn thương tâm đau lòng như vừa rồi.
Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm đã có văn bản trả lời liên quan đến video biểu diễn chồng đầu đi xe máy.
Không đội mũ bảo hiểm của hai nghệ sĩ quốc cơ quốc nghiệp.
Clip quảng cáo chồng đầu dưới thăng bằng chạy xe máy của nghệ sĩ Quốc cơ Quốc nghiệp trên mạng xã hội.
Không thuộc thẩm quyền cấp phép của Sở Văn hóa Thể thao.
Tuy nhiên, trong vai trò quản lý, Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm sẽ làm việc với hai nghệ sĩ quốc cơ quốc nghiệp.
Về việc sử dụng hình ảnh chồng đầu đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Gây ảnh hưởng xấu đến ý thức, việc tuân thủ pháp luật của người dân.
Ngoài ra, Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm cho rằng nội dung clip quảng cáo chưa được phát hành.
Nhưng đã lan truyền trên mạng xã hội.
Sở Thông tin và Truyền thông cần xác định tài khoản đăng tải lên Internet để xem xét xử lý hành vi.
Đăng tải clip có nội dung vi phạm pháp luật, ảnh hưởng xấu đến ý thức, việc tuân thủ pháp luật của người tham gia giao thông.
Người quảng cáo, người kinh doanh dịch vụ quảng cáo phải đảm bảo và chịu trách nhiệm đối với nội dung sản phẩm quảng cáo.
Phát hiện trẻ đi lạc, các chiến sĩ cảnh sát giao thông công an tp Hcm đã nhanh chóng chăm sóc giúp phục hồi sức khỏe.
Rồi đưa bé về cho gia đình.
Lúc 14 h 25 phút ngày 21 tháng 10, trong lúc đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Theo kế hoạch được phân công trên tuyến đường Võ Văn Kiệt thuộc phường 16 quận 8.
Thì tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông An Lạc, phòng cảnh sát giao thông công an tp hcm.
Phát hiện một bé gái khoảng 6 tuổi đang đứng khóc một mình bên đường.
Tổ công tác nhanh chóng tiếp cận cháu bé nắm tình hình thì được biết cháu bé bị lạc.
Đang có biểu hiện mệt mỏi mất sức do đứng dưới nắng lâu và đói bụng.
Tổ công tác đã đưa cháu về trụ sở đơn vị, báo cáo ban chỉ huy xin ý kiến chỉ đạo.
Và mua nước sữa bánh cho cháu bé.
Bằng nhiều cách khác nhau, cảnh sát đã liên hệ được gia đình của bé cách 12 km.
Và dùng xe đặc chủng đưa bé về tận nhà cho ông bà ngoại tại ấp Tân Điền.
Xã Long Thượng, huyện Cần Duộc, tỉnh Long An.
Nhận lại được cháu, phía gia đình và nhà trường rất vui mừng cảm kích.
Và cảm ơn ghi nhận sự giúp đỡ hỗ trợ từ phía tổ công tác.